Báo cáo thường niên Kinh tế và Thương mại Việt Nam của Trường Đại học Thương mại.
Đưa ra ba kịch bản dự báo hoạt động thương mại của Việt Nam trong năm 2024.
Ở kịch bản tích cực, xuất nhập khẩu năm 2024 có thể đạt trên 790 tỷ usd.
Báo cáo đưa ra 3 kịch bản với thương mại Việt Nam trong năm 2024.
Theo đó, ở kịch bản cơ sở có nhiều khả năng xảy ra nhất.
Các dự báo chỉ tiêu sẽ ở mức phù hợp với xu hướng phục hồi kinh tế.
Và các giả thiết bên ngoài đã.
Ra. Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 760,15 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 11,62% so với năm 2023, trong đó xuất khẩu tăng 10,84%, nhập khẩu tăng 12,4.
Kịch bản tăng trưởng cao, đây là kịch bản cũng có thể xảy ra nếu những diễn biến sắp tới.
Về địa chính trị trên thế giới tích cực hơn.
Diễn biến kinh tế trong nước có nhiều thuận lợi.
Kinh tế của các nước đối tác thương mại lớn của Việt Nam phục hồi tích cực.
Thúc đẩy sản xuất trong nước.
Ở kịch bản này, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 790,56 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 16,08% so với năm 2023, trong đó xuất khẩu tăng 15,28%, nhập khẩu tăng 16,9%.
Với kịch bản tiêu cực khi những diễn biến phức tạp của địa chính trị.
Kinh tế thế giới cũng như ảnh hưởng của biến đổi khí hậu sẽ tiếp tục khiến.
Kinh tế thế giới rơi vào khó khăn.
Kinh tế trong nước bị nhiều tác động tiêu cực và cộng thêm với những vấn đề nội tại.
Của nền kinh tế có thể khiến tăng trưởng kinh tế Việt Nam tiếp tục đạt thấp trong năm 2024.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 737,35 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,27% so với năm 2023.
Trong đó xuất khẩu tăng 7,52%, nhập khẩu tăng 9,9%.
9,08%. Xuất khẩu thủy sản của Việt Nam trong 3 tháng đầu năm ghi nhận dấu hiệu tăng trưởng tốt.
Trong đó có sản phẩm cá ngừ chế biến.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, trong 3 tháng đầu năm,
Xuất khẩu nhóm mặt hàng cá ngừ đóng hộp lại tăng mạnh 53%.
Nâng tỷ trọng xuất khẩu cá ngừ đóng hộp lên trong tổng kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam.
Ở mức gần tương đương so với các sản phẩm thịt lon cá ngừ đông lạnh.
Mang về nguồn kim ngạch hơn 196 triệu đô la Mỹ, tăng 21% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong quý 1 năm 2024, các sản phẩm cá ngừ đã xuất được sang hơn 80 thị trường.
Tăng 10 thị trường so với con số 70 thị trường của năm ngoái.
Theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, trong quý đầu năm, ngành dệt may tiếp tục có nhiều tín hiệu khởi sắc.
Các nhà sản xuất, chuỗi cung ứng hàng dệt may toàn cầu tiếp tục chọn Việt Nam là nơi sản xuất và đặt hàng.
Quý 1, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành dệt may đạt trên 9,53 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,62% so với cùng kỳ.
Khảo sát tại một số doanh nghiệp cho thấy nhiều doanh nghiệp đã có đủ lượng đơn hàng phục vụ sản xuất.
Đến hết tháng 6, thậm chí có doanh nghiệp đủ đơn hàng đến hết năm.
Các đơn hàng tăng trở lại gần đây cho thấy ngành dệt may đang tiếp tục phục hồi.
Tuy nhiên, trước những nguy cơ tiềm ẩn của thị trường, đòi hỏi doanh nghiệp phải chủ động các giải pháp.
Nhằm duy trì tăng trưởng, ổn định công ăn việc làm cho người lao động.
Để đạt kế hoạch đã đề ra năm 2024 là xuất khẩu khoảng 44 tỷ đô la Mỹ, tăng 9% so với năm 2023.
Ngành dệt may cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý với dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật.
Tại dự thảo, Bộ Tài chính đề xuất bãi bỏ 6 quyết định, trong đó có 5 quyết định về giảm tiền thuê đất.
Do không còn được áp dụng trên thực tế, bao gồm quyết định số 2093 về việc giảm tiền thuê đất.
Trong năm 2011 và năm 2012 đối với một số tổ chức kinh tế. Quyết định số 1851 về việc bổ sung đối tượng.
Giảm tiền thuê đất trong năm 2013 và năm 2014 đối với tổ chức, hộ gia đình, cá nhân mà phải điều chỉnh.
Đơn giá thuê đất theo chính sách trước ngày Nghị định số 121 2000.
10 của Chính phủ có hiệu lực thi hành.
Quyết định số 41 quy định trình tự thủ tục điều chuyển công trình điện được đầu tư bằng vốn nhà nước.
Sang Tập đoàn Điện lực Việt Nam quản lý.
Quyết định số 22 về việc giảm tiền thuê đất của năm 2020 đối với các đối tượng bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh COVID-19 theo nghị quyết số 84 của Chính phủ.
Quyết định số 27 về việc giảm tiền thuê đất của năm 2021 đối với các đối tượng bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh COVID-19.
Quyết định số 01/2023 về việc giảm tiền thuê đất, thuê mặt nước của năm 2022 đối với các đối tượng.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19. Theo Bộ Tài chính, để bảo đảm tính công khai minh bạch của hệ thống pháp luật.
Và quy định về hiệu lực của văn bản thì việc ban hành văn bản để bãi bỏ toàn bộ 6 quyết định này là cần thiết.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đang đẩy nhanh nhất tiến độ xây dựng nghị định, thông tư hướng dẫn.
Để có thể đề xuất Quốc hội cho phép luật đất đai có hiệu lực sớm hơn thời hạn quy định.
Dự kiến trong nửa đầu tháng 4, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ gửi Bộ Tư pháp thẩm định một số nghị định.
Thuộc thẩm quyền của Chính phủ. Sau khi có văn bản thẩm định sẽ bắt tay vào tiếp thu giải trình hoàn thiện.
Để trình chính phủ cho kịp tiến độ về mặt thời gian và chất lượng.
Để khi Quốc hội cho phép luật đất đai có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 thì chúng ta đã hoàn thiện các văn bản hướng dẫn thi hành.
Để bảo đảm chất lượng và để kịp tiến độ, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ đề nghị với Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép các văn bản hướng dẫn thi hành luật đất đai lần này được xây dựng theo thể thức quy trình rút gọn.
Theo dữ liệu của sàn giao dịch bất động sản.com.vn, nhiều dự án chung cư tại Hà Nội đã tăng giá đến 33% so với cùng kỳ năm 2023.
2 tháng đầu năm nay, giá căn hộ chung cư tại Hà Nội tăng 17%. Đây là dữ liệu của sàn giao dịch bất động sản.com.vn.
Theo đó, nhiều dự án tăng giá đến 33% so với cùng kỳ năm ngoái. Thậm chí nhiều dự án không được cấp sổ.
Hay gặp các vấn đề về nước sạch, môi trường cũng.
Tăng giá mạnh. Nhu cầu về nhà ở tăng cao, nguồn cung hạn chế nên giá nhà tăng lên cũng là theo quy luật thị trường.
Tuy nhiên, thị trường chỉ thiếu nhà giá rẻ, nhà ở xã hội, còn phân khúc trung và cao cấp năm 2023 vẫn còn tồn kho khoảng 27.500 căn.
Vì vậy, người mua nhà cần cân nhắc khi quyết định mua nhà vào thời điểm này.
Theo Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia, với lượng điện tiêu thụ như từ đầu năm đến nay, dự kiến lượng điện sử dụng trên toàn quốc.
Sẽ đạt đỉnh điểm tới hơn 1 tỷ kwh một ngày trong những ngày nắng nóng nhất của mùa hè năm nay.
Theo thống kê, trong 3 tháng đầu năm, lượng điện tiêu thụ toàn quốc trung bình 762 triệu kWh một ngày.
Những ngày đầu tháng 4 vừa qua, lượng điện tiêu thụ đã vọt tới hơn 900 triệu kWh một ngày, tăng 11% so với đầu năm.
Dự báo cao điểm những tháng mùa hè, lượng điện tiêu thụ toàn quốc sẽ đạt tới hơn 1 tỷ kWh một ngày.
Đáng chú ý, khu vực miền Bắc được dự báo sẽ đối mặt với tình hình thiếu điện trong các tháng mùa khô.
Lượng điện tiêu thụ tăng rất mạnh từ đầu năm, lượng điện sử dụng đã tăng hơn 12 triệu kWh một ngày.
Đạt mức 343,6 triệu kWh một ngày từ đầu tháng 4 đến nay.
Nguồn cung đang cạn dần khiến giá cà phê Việt tiếp tục tăng và lập đỉnh mới ở mức 103.000 đồng một kg.
Giá cà phê Robusta ghi nhận tại các tỉnh Tây Nguyên đã vượt mức 100.000 đồng một kg lên mức 103.000 đến 105.000 đồng một kg.
Và chưa có dấu hiệu dừng lại. Đây là mức giá cao nhất trong lịch sử ngành cà phê Việt Nam.
Các thương lái cũng khó thu gom do nguồn hàng trong dân đã cạn kiệt.
Và nhiều nhà đầu tư đã vét hàng trước đó.
Theo Chủ tịch Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam Nguyễn Hải Nam, tồn kho cà phê trong doanh nghiệp thấp kỷ lục.
Là một trong những lý do khiến nông sản này đắt đỏ.
Đà tăng của trong nước do giá nông sản này cùng chiều với thế giới.
Giá cà phê Robusta trên sàn London của Anh kỳ hạn giao tháng 5 là 3.802 đô la Mỹ một tấn.
Còn Arabica trên sàn New York của Mỹ lên mức hơn 4.500 đô la Mỹ một tấn, cao nhất từ trước đến nay.
những sống kinh tế phát sóng các ngày trong tuần trên chương trình nhân dân